Theo tổng hợp từ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Tĩnh, lượng khách du lịch đến với các điểm tham quan và nghỉ dưỡng giải trí trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 trên địa bàn tỉnh đã tăng 173% so với cùng kỳ năm 2016.
Ghi nhận tại các khu du lịch biển như Thiên Cầm, Xuân Thành, các bãi biển ở Lộc Hà, Thạch Hà, Kỳ Anh, các khu du lịch sinh thái Hải Thượng và nước sốt Sơn Kim luôn trong tình trạng quá tải.
Tính chung trong 4 ngày nghỉ lễ, tỉnh Hà Tĩnh đón gần 350.000 lượt khách du lịch, tăng 173% so với cùng kỳ năm 2016.
Trong đó khách quốc tế đạt khoảng hơn 8 lượt người, tăng 118,8% so với cùng kỳ năm 2016 và đạt 70% so với cùng kỳ năm 2015.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các khu điểm du lịch trên địa bàn được đảm bảo.
Đặc biệt, trong năm nay, các ngày lễ không xảy ra các vụ đuối nước ở các bãi tắm biển.
Các khu du lịch trọng điểm như Thiên Cầm, Xuân Thành đã có sự chủ động phân luồng giao thông khi lượng khách tăng mạnh so với cùng kỳ năm 2016.
Vì vậy, đã hạn chế hiện tượng ùn tắc giao thông trong khu du lịch, đội ngũ xe lai, xe điện hoạt động có nề nếp, không để hiện tượng chèo kéo khách du lịch.